Từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 7, chương trình Ngày hội hiến máu giọt hồng đất võ đã được tổ chức tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ngày hội do Ban tổ chức Hành trình đỏ 2017 phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Bình Định tổ chức, dự kiến tiếp nhận 1.200 đơn vị máu.
Kết quả sau 2 ngày tổ chức chương trình tại Bình Định đã thu được trên 1.200 đơn vị máu với tổng số người hiến máu là hơn 1.500 người.
Cái việc hiến máu này là một cái nghĩa cử nhân đạo cao đẹp và nói chung một giọt máu của mình có tuy rằng là một giọt máu nhỏ nhưng mà có thể là vào một lúc nào đó thì nó là rất đáng quý cho những người bệnh, những người đang cần những giọt máu như thế.
Nên tôi nghĩ đó điều đơn giản và tôi quyết tâm là hiến máu như vậy thôi.
Trước đó, tối ngày 15 tháng 7, ban tổ chức Hành trình đỏ đã tôn vinh và trao bằng khen cho.

Cá nhân và gia đình hiến máu tiêu biểu nhất, đại diện cho trên 1.300 tập thể, cá nhân, gia đình hiến máu của tỉnh Bình Định.
Trung bình mỗi năm, tỉnh Bình Định vận động hiến máu được hơn 20.000 đơn vị máu, bảo đảm đủ lượng máu phục vụ cho công tác cấp cứu, điều trị bệnh tại các cơ sở y tế.